Các nhà ngoại giao của Liên minh châu EU vừa cho biết khối này có kế hoạch áp đặt lệnh cấm.
Đối với hoạt động nhập khẩu dầu mỏ từ Nga vào cuối năm nay.
Sau những cuộc thảo luận giữa Ủy ban châu Âu và các nước thành viên EU vào cuối tuần này.
Các quan chức ngoại giao EU cho rằng một số quốc gia thành viên.
Có khả năng chấm dứt sử dụng dầu mỏ nhập khẩu từ Nga muộn nhất là vào cuối năm nay.
Nhưng các nước khác, đặc biệt là các quốc gia nằm ở khu vực Nam Âu.
Lo ngại về tác động của lệnh cấm vận đối với giá năng lượng.
Đức, một trong những nước mua dầu mỏ nhiều nhất của Nga.
Dường như sẵn sàng chấm dứt nhập khẩu dầu mỏ từ Nga vào cuối năm nay.
Song các quốc gia khác như Áo, Hungary, Italia và Slovakia vẫn có sự e dè.
Đại diện thường trực các nước thành viên EU sẽ nhóm họp vào ngày 4 tháng 5.
Để thảo luận về gói trừng phạt mới và việc phê duyệt dự kiến sẽ diễn ra vào cuối tuần.